Theo kết luận điều tra, đầu năm 2019, Huỳnh Tài bị các đối tượng xấu móc nối tham gia tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Thông qua mạng xã hội thì Huỳnh Tiến đã tham gia bỏ phiếu bằng hình thức gửi email trưng cầu dân ý bầu lãnh đạo của tổ chức phản động lưu vong này và lôi kéo cha cùng tham gia.
Hai đối tượng đã có các hoạt động như trình bày nội dung bản dự thảo hiến pháp tại cuộc họp trực tuyến của tổ chức phản động và lôi kéo một số cá nhân tham gia.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời phát hiện, đấu tranh, làm rõ và ngăn chặn hành vi của các đối tượng.
Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa phá thành công chuyên án bắt giữ một đối tượng, thu giữ 2 kg ma túy tổng hợp.
Chiều ngày 17 tháng 11 tại bản Xuân Tre 2, xã Búng Lao, huyện Mường Ảng, Công an huyện Điện Biên chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan tỉnh.
Công an xã Búng Lao, huyện Mường Ảng bắt quả tang đối tượng Quang Văn Lả, trú tại huyện Tuần Giáo về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 2 kg ma túy tổng hợp.
Chiều nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Thanh Tùng trú tại thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó khoảng 22 h 20 phút ngày 18 tháng 11, Tùng ăn nhậu say về nhà muộn nên bị mẹ ruột là bà Nguyễn Thị Liên la mắng.
Bực tức, Tùng đã lấy một cây gậy kim loại đánh liên tiếp nhiều cái khiến bà Liên nằm bất động.
Sau đó thì Tùng tiếp tục đi vào phòng ngủ.
Sáng ngày 19 tháng 11, phát hiện bà Liên đã chết, Tùng đã kéo xác bà Liên ra phía sau vườn nhà cất giấu.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ nổ súng dẫn đến chết người xảy ra tại phường 5 thành phố Trà Vinh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Vừa khởi tố vụ án hình sự, đồng thời khởi tố thêm 19 bị can về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào ngày mười tháng 10, bị hại đang uống nước cùng với nhóm bạn tại khóm 3 phường 5 thành phố Trà Vinh.
Do có mâu thuẫn, nhóm của Nguyễn Trường Giang mang theo nhiều dao súng tự chế rồi hẹn nhau ra giải quyết mâu thuẫn.
Vụ ẩu đả giữa hai nhóm khiến một người trúng đạn tử vong và một người bị thương.
Sau đó thì Nguyễn Trường Giang cùng đồng bọn lên mô tô và ô tô tẩu thoát.
Cơ quan chức năng đã khởi tố.
Bắt tạm giam 5 bị can về hành vi giết người, đồng thời khởi tố thêm 19 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Tháo biển số xe xông vào tận nhà dân để cướp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Hữu Tài trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Theo điều tra, chiều ngày 12 tháng 11, Tài nảy sinh ý định đi cướp giật tài sản.
Nên mượn xe máy tháo biển kiểm soát để dễ dàng qua mắt cơ quan.
Sau khi rẽ vào đường Trương Định, phường Mân Thái, quận Sơn Trà.
Thấy một cháu bé đang xem điện thoại trong nhà, Tài đã lẻn vào và giật lấy điện thoại rồi bỏ chạy.
Đến dạng sáng nay thì Tài đã bị phát hiện và bắt giữ khi đang trốn tại trung cư Hòa Minh.
Truy thu được chiếc điện thoại, Tài đã đem cầm cố.
Khai nhận với cơ quan công an trước đó thì Tài còn thực hiện một vụ cướp giật khác trên đường Phan Thị Nể.
Bán đi lấy tiền tiêu xài.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình.
Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.